Chủ tịch Hội Nhà báo Tp Hcm Nguyễn Tấn Phong cho biết, sau khi trao đổi với các cơ quan có thẩm quyền.
Hội đã có công văn đề nghị cơ quan có thẩm quyền làm rõ, xử lý hành vi xúc phạm nhà báo.
Nghề báo của Facebooker Võ Quốc được cho là đầu bếp Võ Quốc.
Trước đó vào tối ngày 29, 21 tháng 9, Facebook Võ Quốc có đăng tải bài viết xúc phạm nhà báo và người báo.
Trong bài viết, Facebook Võ Quốc viết những lời chửi bới thiếu văn hóa với nhà báo và nghề báo nói chung.
Nội dung bài viết lan truyền trên mạng nhanh chóng và bị cộng đồng mạng phản ứng mạnh.
Và trưa ngày 22 tháng 9, Facebook này xóa nội dung đã đăng và đính chính rằng bài viết đó không do mình viết mà do Facebook bị hack.
Tuy nhiên, status giải thích này thì càng bị cộng đồng mạng phản ứng dữ dội.
Sau đó Facebook Võ Quốc tiếp tục xóa nội dung lời xin lỗi. Hiện tại tài khoản Facebook Võ Quốc đã khóa.